Thẩm phán bang New York đã ấn định ngày hầu tòa của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào ngày 25 tháng 3 tới đây.
Đây là phiên tòa hình sự đầu tiên trong lịch sử xét xử một cựu tổng thống Mỹ.
Thẩm phán bang New York đã bác bỏ nỗ lực của ông Trump trong đề nghị hủy cáo buộc chi tiền mặt bịt miệng ngôi sao phim khiêu dâm.
Nhằm che giấu mối quan hệ của cô và ông Trump trước đây.
Trong các ngày 15 tháng 2, các luật sư đại diện của ông Trump cũng đã tham gia một phiên điều trần khác tại thành phố Atlanta, bang Georgia.
Tại đây, phía ông Trump yêu cầu công tố viên hủy bỏ các cáo buộc liên quan đến việc gian lận bầu cử hồi năm 2020 và kiếm tiền bất hợp pháp.
Đây chỉ là hai trong số bốn cáo trạng hình sự đối với ông Donald Trump trong khi ông đang vận động tranh cử để trở thành đại diện Đảng Cộng Hòa chạy đua vào Nhà Trắng năm 2020.
Đến nay, ông Trump vẫn phủ nhận tất cả các cáo buộc.